Khoảng 11 giờ trưa nay, hàng chục con bạc đang say sưa sát phạt lẫn nhau.
Bằng hình thức chơi lắc tài xỉu ăn tiền tại một căn nhà ven sông ở ấp Phước Hòa.
Xã Mong Thọ B, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Thì bất ngờ bị lực lượng chức năng ập vào bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã tạm giữ 12 đối tượng.
Một bộ dụng cụ đánh bạc, gần 500 triệu đồng, hơn 10 chiếc xe máy và nhiều tăng vật khác.
Được biết ổ bạc này hoạt động với thủ đoạn hết sức tinh vi.
Thường xuyên thay đổi địa điểm để tránh sự phát hiện.
Hàng ngày có nhiều con bạc từ các nơi tụ tập sát phạt lẫn nhau.
Với số tiền từ 30 đến 50 triệu đồng cho một lần ăn thua.
Hiện cơ quan công an đang tạm giữ các đối tượng và tăng vật để tiếp tục điều tra làm rõ.